Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Đang khám nghiệm hiện trường, đồng thời trích xuất camera an ninh và lấy lời khai một số nhân chứng.
Để điều tra truy bắt đối tượng bắn 9 phát súng tại hai nhà dân.
Khoảng 22 giờ tối ngày hôm qua, một đối tượng nam giới dừng ô tô trước nhà ông Nguyễn Văn Thơ.
Ở khu phố Tân Cảng, thành phố Biên Hòa, sau đó cầm theo một khẩu súng và đi vào gọi tìm anh Nguyễn Văn Quảng.
Con ông Thơ. Khi ông Thơ nói Quảng không có nhà thì đối tượng này đã dùng súng bắn lên trời hai phát.
Con dâu ông Thơ đã gọi cho công an phường Phước Tân tới giúp đỡ.
Ngay lập tức đối tượng đi ra phía cổng tiếp tục bắn thêm 3 phát súng nữa rồi rời đi.
Sau 15 phút, công an phường đã có mặt tại hiện trường phát hiện và thu giữ 5 vỏ đạn.
Cùng thời điểm tại nhà của một người tên Trí chưa rõ lai lịch, có biệt danh Bé Lớn.
Tại khu phố Tân Lập, xã Phước Tân cũng đã có một đối tượng dùng súng đứng trước cổng bắn nhiều phát đạn.
Sau đó công an đã thu giữ 4 vỏ đạn.
Bước đầu công an xác định hai vụ nổ súng với tổng cộng 9 vỏ đạn có thể do cùng một đối tượng thực hiện.
Rất may vụ việc không có người thương vong.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục điều tra, xác minh và truy bắt đối tượng.
Sự việc nhóm côn đồ hung hãn cầm mã tấu, dao, gạch đá xông vào tấn công một ngôi nhà biệt thự.
Ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã xác định được hai đối tượng gây án.
Các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Lâm trú tại quận Ngũ Hành Sơn và Võ Đoàn Duy Khánh trú tại quận Hải Châu.
Theo cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận thực hiện hành vi đập phá ngôi nhà biệt thự nói trên.
Được biết trước khi bị bắt, cả hai đối tượng đã bỏ trốn tại một khách sạn trên địa bàn Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa.
Vì vậy, công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với công an địa phương tiến hành bắt giữ.
Di lý hai đối tượng về thành phố Đà Nẵng.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn tiếp tục truy xét những đối tượng có liên quan.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Lê Văn Do trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị công an huyện Vũng Liêm của tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra.
Tối ngày 16 tháng 2, đối tượng đi xe ôm đến xã Hiếu Thành, huyện Vũng Liêm với mục đích tìm sơ hở của người dân để trộm tài sản.
Phát hiện nhà anh Lê Thanh Duy ở xã Hiếu Thành, huyện Vũng Liêm để xe máy cạnh nhà và cửa rào không khóa.
Đối tượng đã lấy trộm rồi chạy đến gửi trong một điểm giữ xe tại xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn.
Sau đó tiếp tục lấy trộm một xe máy thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Ngoài hai vụ trộm trên, Do còn khai nhận trước đó có 2 ngày lấy trộm một xe máy khác cũng tại địa phương này.
Theo tài liệu của cơ quan công an, do có 3 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Vào rạng sáng ngày hôm nay thì quán cà phê tại địa chỉ số 235 đường Đống Đa thuộc địa bàn phường Thạch Thang.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Khiến nhiều tài sản bị hư hại.
Vào thời điểm này, người dân sống xung quanh khu vực phát hiện ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Tại quán cà phê Nấm điền điện báo cho lực lượng chữa cháy 114.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hải Châu.
Đã khẩn trương điều lực lượng và xe chữa cháy đến hiện trường tổ chức ứng cứu.
Lúc này ngọn lửa đã bao trùm khu vực tầng 1 và tầng 2 của ngôi nhà, cửa chính bị khóa.
Lực lượng chức năng đã phải sử dụng thiết bị phá dỡ cửa sắt.
Đồng thời triển khai đội hình phun nước dập tắt đám cháy, chống cháy lan sang các nhà dân.
Rất may vụ cháy xảy ra không có thiệt hại về người.
Sau hơn 2 tiếng triển khai, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thào Thị Chía.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo thẳng cách 3 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Ngọc Chiến sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Đình Nghĩa, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.